Ngày 26 tháng 11, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã ký nghị định số 103/2021 NDCP của Chính phủ.
Quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Theo đó sẽ giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Điều này đã mở ra nhiều hy vọng đối với các hãng xe vì là cơ hội để thúc đẩy doanh số.
Trong thời gian tới, đồng thời cũng là tin vui đối với những người tiêu dùng.
Đang có nhu cầu mua xe. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, vào những thời điểm cuối năm như thế này, người tiêu dùng cũng như các hãng sản xuất.
Lắp ráp ô tô trong nước đón nhận một tin vui khi chính phủ đã chính thức giảm 50% phí trước bạ.
Điều này đã mang đến những khởi sắc mới cho thị trường ô tô trong nước.
Sau thời gian dài trầm lắng bởi ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Có ý định mua xe ô tô từ.
Tháng trước, nhưng vào thời điểm này chị Trịnh Hoài Tú mới quyết định lấy xe để hưởng ưu đãi 50% phí trước bạ.
Ngày hôm nay, chị Tú cũng như nhiều người khác thực sự phấn khởi sau bao ngày tháng mong chờ.
Thì chính sách giảm thuế khi mua ô tô cũng đã được thực thi.
Tôi cảm thấy là rất vui và phấn khởi bởi vì là những cái chính sách của chính phủ đưa ra này.
Có thể giúp cho người dân cũng như là giúp cho tôi có thể giảm được rất là nhiều chi phí trong cái việc mua xe.
Tôi tính xem cái con Kona thì cái bản đấy là bản đặc biệt.
Nếu mà thời điểm giảm thuế như thế này thì thuế nó sẽ được giảm khoảng 30 triệu. Cũng là.
Cũng là một số tiền cũng không phải là nhỏ.
Còn với các hãng sản xuất, lắp ráp hay các đại lý bán xe ô tô thì việc giảm 50% phí trước bạ.
Áp dụng từ mùng 1 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Được coi là một chính sách nhằm kích cầu tiêu dùng đối với sản phẩm ô tô sản xuất và lắp ráp.
Trong nước, tương tự như động thái được chính phủ Việt Nam thực hiện vào nửa cuối năm ngoái.
Trong ngày hôm qua thì gần như là đã có ban hành chính thức về việc giảm đến 50% lệ phí trước bạ ô tô.
Đối với ô tô lắp ráp trong nước.
Thì người dân đang mong chờ, rất là mong chờ cái việc mà giảm 50 phí trước bạ đấy.
Và việc giảm 55% lệ phí trước bạ đã kích cầu gần như là hệ thống, gần như là toàn bộ việc sản xuất ô tô vào cuối năm.
Và việc khi mà giảm 50% lệ phí trước bạ thì khách tới các đại lý trên hệ thống đều là tăng lên rất là đáng kể.
Tôi cũng cho rằng cái việc mà Chính phủ, Bộ Tài chính quyết định giảm 50% cái phí trước bạ cho cái ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Là hợp lý, đúng đắn, kịp thời.
Và nó đáp ứng.
Đúng cái yêu cầu thực tiễn của cái tình hình quản lý thuế ở Việt Nam.
Hiện nay, mức lệ phí trước bạ đăng ký ô tô dưới 9 chỗ ngồi tại hầu hết các tỉnh thành ở Việt Nam là 10%.
Và cao nhất ở một số nơi như Hà Nội lên tới 12.
Sau khi áp dụng mức thu mới, người mua ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước sẽ chỉ phải nộp lệ phí trước bạ từ 5 đến 6.